Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì thương hiệu Liên Hoa.
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Đến trưa ngày hôm nay 23 tháng 3 thì ghi nhận thêm 36 bệnh nhân nhập viện điều trị.
Cụ thể, đến nay số ca bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì thương hiệu Liên Hoa ở thành phố Đà Lạt.
Đã lên 86 người, hiện đã có 45 bệnh nhân được xuất viện, còn 41 bệnh nhân tiếp tục điều trị tại hai bệnh viện.
Những bệnh nhân này đều khai báo có các triệu chứng như rối loạn tiêu hóa, buồn nôn, sốt, đi ngoài.
Sau khi ăn bánh mì thương hiệu Liên Hoa.
Sáng cùng ngày thì phía cơ sở cũng đã gửi thư xin lỗi tới khách hàng, khẳng định sẽ phối hợp với cơ quan chức năng.
Để làm rõ nguyên nhân vụ việc, đồng thời cam kết cải thiện và siết chặt quy trình kiểm soát chất lượng.
Sau khi mở cửa hoạt động trở lại.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm của tỉnh Lâm Đồng cũng đã tạm đình chỉ đối với hai cơ sở sản xuất để điều tra làm rõ.